Tức là bản thân là mẹ cháu bé đó.
Rồi nó ảnh hưởng.
Tới cái đời sống xã hội.
Ví dụ như là khi xử công khai như thế thì.
Các tài liệu chứng cứ trưng bày ra.
Nó quá ghê, quá khủng khiếp như thế.
Thì nó lan truyền trên thông tin mạng.
Rồi nó lan truyền đi mọi nơi như thế.
Thì nó ảnh hưởng đến cái đời sống xã hội.
Trật tự an ninh xã hội vân vân.
Người ta sẽ cảm thấy rùng mình.
Hoặc là một số đối tượng có thể người ta bắt chước.
Vân vân. Thì đó là cái vấn đề.
Mà chúng ta phải tính đến.
Thứ hai đến đó là ảnh hưởng đến.
Người bị hại là bản thân cháu bé đó.
Mặc dù cháu đã mất rồi, tuy nhiên là chúng ta cũng phải.
Có thái độ tôn trọng người đã mất.
Bản thân cháu cũng cần phải được tôn trọng.
Cho nên là hội đồng xét xử cần thiết.
Trong những trường hợp như thế này.
Thì họ xử kín thì có thể có.
Là phù hợp hơn bởi vì họ không bị.
Áp lực đấy, họ cũng tuân thủ pháp.
Và chí công vô tư thôi.
Bên cạnh đó, luật sư Hà Hải.
Cũng đồng tình đối với việc tuyên án công khai.
Kết quả giải quyết vụ án về tội danh.
Về mức hình phạt đối với các bị cáo.
Sẽ được công chúng tiếp cận đánh giá giám sát.
Đối với án điểm, luật sư cho rằng.
Án điểm không có nghĩa là phải công khai.
Mà là ngay từ đầu.
Việc điều tra tại hiện trường, bằng chứng nhân chứng.
Đến việc xét xử đều phải nghiêm minh.
Đúng người, đúng tội, đúng quy định.
Ngày 28 tháng 6.
Công an quận 3 tp hcm cho biết.
Đang lấy lời khai đối với Nguyễn Vũ Kim Linh.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ngụ tại quận 4 để điều tra về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một nữ sinh.
Ngày 21 tháng 6.
Nữ sinh tên Hân, 14 tuổi.
Đang trên đường đạp xe về nhà.
Thì bị đối tượng Linh chạy xe máy tiếp cận.
Vừa hỏi địa điểm điện thoại công cộng.
Và than khóc là mẹ mình bị tai nạn giao thông.
Biết được nữ sinh rủ lòng thương.
Đối tượng đã dụ dỗ yêu cầu nữ sinh về nhà.
Lấy theo nhiều tài sản.
Gồm laptop, iPad, điện thoại di động.
Với tổng số tiền hơn 60 triệu đồng.
Khi đã nhận hết các tài sản.
Linh nói nữ sinh về nhà chờ.
Hẹn đến chiều sẽ quay lại trả tài sản.
Tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn.
Tiếp nhận thông tin, công an quận 3 vào cuộc truy xét.
Và mời Linh lên làm việc.
Bước đầu đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Và cho biết mình có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau 5 ngày nghị án, ngày 27 tháng 6.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đã tuyên án sơ thẩm đối với hai bị cáo.
Là Lê Nguyễn Thúy Vi.
Tuổi ngụ tại tỉnh Tiền Giang.
Và Huỳnh Quốc Đạt, 30 tuổi, ngụ tại tp hcm.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 1 năm 2021.
Tại khu vực thị trấn Thường Thới Tiền.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi và Huỳnh Quốc Đạt.
Bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Đang vận chuyển hơn 77 kg ma túy các loại.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định.
Lê Nguyễn Thúy Vi là kẻ chủ mưu đường dây.
Vận chuyển chất ma túy này.
Còn Huỳnh Quốc Đạt được xác nhận là đồng phạm.
Với vai trò giúp sức.
Tại phiên tòa, cả hai khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Và xin tòa giảm án cho đối phương.
Hội đồng xét xử tuyên án tù chung thân.
Đối với bị cáo Huỳnh Quốc Đạt.
Và án tử hình đối với bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi.
Cùng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngày 28 tháng 6, một kho xưởng chứa hạt điều.
Ở tỉnh Bình Phước đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Gần 2 tiếng khiến cho nhiều tài sản bên trong.
Bị thiêu rụi, thiệt hại ước tính lên đến 5 tỷ đồng.
Thông tin ban đầu khoảng 6 giờ ngày 28 tháng 6.
Người dân khu phố Phước An, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút từ kho chứa hạt điều.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Thành Nam BP.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Đã điều động 5 xe chuyên dụng cùng 30 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa.
Sau gần 3 giờ chiến đấu liên tục với giặc lửa.
Các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã dập tắt hoàn toàn được ngọn lửa.
Vụ cháy không gây thương vong về người.
Nhưng nhiều tài sản bên trong kho xưởng đã bị thiêu rụi.
Bước đầu ước tính thiệt hại của vụ cháy lên đến khoảng 5 tỷ đồng.
các lực lượng chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường
Để phục vụ công tác điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, nhằm hạn chế xảy ra những vụ tai nạn thương tâm.
Và kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi ma men.
Lái xe vi phạm an toàn giao thông.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã huy động lực lượng phối hợp.
Tăng cường phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật hỗ trợ tập trung kiểm tra.
Cũng như là xử lý các lái xe vi phạm nồng độ cồn xuyên suốt trong năm.
Qua đó góp phần kéo giảm sâu tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Xác định thời gian xảy ra tai nạn chủ yếu về đêm.
Nên đội cảnh sát giao thông và trật tự công an thành phố Biên Hòa.
Đã lập kế hoạch phối hợp kiểm tra nồng độ cồn và chất kích thích.
Thường xuyên trong khoảng thời gian từ 18 giờ tối đến 24 giờ khuya.
Những tuyến đường có nhiều nhà hàng quán ăn uống.
Được chọn làm tuyến trọng điểm để phát hiện, kiểm soát, xử lý.
Người điều khiển xe máy và tài xế lái xe ô tô con vi phạm nồng độ cồn.
Em đang đi qua chỗ nhà bạn ạ.
Vì chỗ anh em lâu ngày gặp anh.
Làm một đô ly à.
Qua đây em rút kinh nghiệm là tham gia giao thông.
Nghỉ cuối tuần chở gia đình đi ăn tối.
Rồi xong về có bên lực lượng.
Mấy anh công an khỏi vô để đo nồng độ.
Qua kiểm tra thì thực hiện mình cũng làm đúng.
Quy trình của mấy anh lực lượng rồi.
Mình không có gì mấy anh bên lực lượng cho mình đi.
Đây là tuyến đường Đặng Văn Trơn.
Đoạn qua phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng thường lập chốt kiểm tra.
Nhiều trường hợp vi phạm bị lập biên bản xử.
Theo quy định pháp luật trên lĩnh vực giao thông.
Kèm theo đó là tước giấy phép lái xe.
Tạm giữ phương tiện.
Đồng thời đình chỉ người vi phạm lái xe.
Qua kiểm tra cho thấy.
Nhiều người điều khiển phương tiện.
Vẫn còn tâm lý chủ quan lơ là.
Đối với vi phạm này.
Bên nhà bạn đi về thôi, về nhà thôi.
Cái đó là cái chọn gặp bạn bè.
Thì phải uống mỗi gặp nó mời.
Một hai lon thì cũng phải uống một hai cái.
Chuyện làm ăn.
Đa số cái vụ tai nạn giao thông xảy ra là.
Do ý thức người dân tham gia giao thông chưa cao.
Trong đó có vi phạm về nồng độ cồn.
Và phóng nhanh vượt ẩu.
Thì đối với vi phạm nồng độ cồn.
Thì thực hiện sự chỉ đạo của.
Lãnh đạo công an tỉnh.
Đội cảnh sát giao thông tham mưu cho.
Ban lãnh đạo Công an thành phố xây dựng kế hoạch.
Chuyên đề xử lý nồng độ cồn.
Hàng tối, đội cảnh sát giao thông trật tự.
Đã bố trí một tổ công tác.
Thực hiện cái xử lý.
Vi phạm nồng độ cồn.
Trên các tuyến đường trọng điểm.
Và tại các.
Nhà hàng quán nhậu trên địa bàn thành phố.
Từ đầu năm đến nay.
Đội cảnh sát giao thông và trật tự công an thành phố Biên Hòa.
Đã lập biên bản xử phạt gần 100 trường hợp.
Vi phạm nồng độ cồn.
Tước giấy phép lái xe trên 50 trường hợp.
Với tổng số tiền phạt hơn 500 triệu đồng.
Điều này cho thấy ý thức chấp hành quy định.
Về nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện giao thông.
Còn chưa cao nên tiềm ẩn.
Nguy cơ mất an toàn giao thông.
Có những cái cách thức tuyên truyền mới.
Cho nó phù hợp với.
Trong cái điều kiện.
Thực hiện bình thường mới.
Và đồng thời.
Cũng đề xuất là.
Ngoài các trang thiết bị.
Kỹ thuật truyền thống.
Sẽ kết hợp.
Các trang thiết bị đề xuất trang thiết bị.
Kỹ thuật hiện đại.
Để phối hợp.
Kiểm soát giao thông.
Và để xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Nhằm để kéo giảm.
Về tai nạn giao thông cả ba tiêu chí.
Theo cái mục tiêu.
Cái năm an toàn giao thông.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ về mức xử phạt.
Người điều khiển xe máy vi phạm nồng độ cồn từ 2 đến 8 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 10 đến 24 tháng.
Phạt tiền từ 6 đến 40 triệu đồng đối với người điều khiển ô tô có nồng độ cồn.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 10 đến 24 tháng.
Để kéo giảm tai nạn trên địa bàn thành phố Biên Hòa trong năm nay.
Ngoài sự vào cuộc mạnh mẽ của các lực lượng chức năng.
Thì cũng cần sự nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Mặc dù chịu ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 nhưng công tác tuyển chọn công dân nhập ngũ.
Năm 2022 của các tỉnh thành phố thuộc quân khu 7 đảm bảo đúng yêu cầu.
Trong năm 2023, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các địa phương cần làm tốt hơn nữa.
Công tác phối hợp giữa quân sự, công an, y tế, giáo dục để nâng cao chất lượng công dân nhập ngũ.
Đây là nội dung được các đại biểu thảo luận tại hội nghị tổng kết công tác tuyển chọn gọi công dân nhập ngũ.
Do quân khu 7 tổ chức tại tp hcm vào sáng nay 28 tháng 6.
Đại diện Văn phòng Quân khu 7 cho biết, trong năm 2022, số lượng chỉ tiêu giao quân là 16.
Tổng số phát lệnh là 16.991, trong đó dự phòng là 791, chiếm 4,88% so với chỉ tiêu.
Hội đồng nghĩa vụ quân sự các cấp để chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân cung cấp.
Tuyển đủ số lượng, đảm bảo chất lượng theo yêu cầu chỉ đạo của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Tư lệnh Quân khu.
Các đơn vị nhận quân triển khai tiếp nhận chiến sĩ mới chu đáo, đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch Covid-19.
Phát biểu trao đổi tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố và các đơn vị nghiệp vụ thuộc Quân khu 7.
Đã nêu ra những khó khăn vướng mắt cũng như đề xuất các giải pháp phù hợp với tình hình thực tế công tác.
Để đảm bảo chất lượng, số lượng tuyển quân cho những năm tiếp theo.
Riêng đối với tp hcm là địa phương có số lượng công dân nhập ngũ nhiều nhất.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Ngô Minh Châu cho rằng, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự thành phố.
Cần phối hợp chặt chẽ hơn giữa cơ quan quân sự và công an ở cấp xã phường để đảm bảo số lượng đăng ký.
Quản lý hết nguồn công dân trong độ tuổi sẵn sàng nhập ngũ.
Thống nhất công tác xác minh lý lịch chính trị của công dân trước khi nhập ngũ.
Đẩy mạnh tuyên truyền luật nghĩa vụ quân sự để nhân dân, nhất là công dân trong độ tuổi nhập ngũ nắm về tiêu chuẩn tuyển quân.
Thiếu tướng Nguyễn Trường Thắng, Tư lệnh Quân khu 7 yêu cầu Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các cấp.
Làm tốt nhiệm vụ quy trình tuyển quân, chú trọng công tác bình cử, công khai đúng quy chế dân chủ ở cơ sở.
Tạo sự đồng thuận trong nhân dân.